Nhân kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, tối ngày 24 tháng 7, Hội hỗ trợ các gia đình liệt sĩ Việt Nam.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức buổi biểu diễn nghệ thuật tri ân các anh hùng liệt sĩ với chủ đề.
Mãi mãi không quên.
Khán giả được thưởng thức những ca khúc đi cùng năm tháng để nhớ về một thời cha ông ta.
Đã anh dũng hy sinh vì độc lập dân tộc.
Đây là chương trình nghệ thuật đặc biệt, tôn vinh, tri ân các gia đình liệt sĩ.
Đồng thời biểu dương các tập thể cá nhân đã có những đóng góp tích cực cùng hội, hỗ trợ các gia đình liệt sĩ Việt Nam.
Trong hoạt động đền ơn đáp nghĩa thời gian qua.
Tại chương trình, hội đã trao các phần quà đến các thương binh, thân nhân gia đình.
Và dành những phần quà đến tận nhà trao tặng các bà mẹ Việt Nam anh hùng tại thành phố Hồ Chí Minh.